Trước diễn biến phức tạp của dịch cúm AH5N6 tại xã Phú Nghĩa, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Đã xuất hiện dịch cúm gia cầm H5N6 trên đàn gia cầm của bốn hộ chăn nuôi.
Ngoài tiêu hủy đàn gia cầm thì lực lượng chức năng đang đẩy mạnh các biện pháp khoanh vùng.
Và khống chế dịch bệnh, không để lây lan trên diện rộng.
Đến thời điểm hiện tại, xã Phú Nghĩa đã phải tiêu hủy gần 7 con da cầm các loại.
Trước tình hình dịch bệnh có diễn biến phức tạp, người dân tại xã Phú Nghĩa cũng đã chủ động.
Có phương án phòng chống dịch cúm gia cầm ngay tại gia đình như rắc vôi.
Không thả rông gia cầm như trước đây cùng một số biện pháp khác.
Hàng ngày thì bây giờ gia đình vẫn phải chủ yếu vẫn cứ phải cho ăn và trộn thuốc bổ cho ăn thêm.
Để cho nó cái đề kháng, chẳng hạn như có những cái con là nó có yếu thì cho nó kích cái sức khỏe lên.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do diễn biến bất thường của thời tiết.
Làm giảm sức đề kháng của gia cầm cũng như tạo điều kiện thuận lợi để virus cúm Ah5N6 bùng phát.
Thứ nhất là đây là vùng chăn nuôi vịt và thứ hai là đã có cái ổ dịch cũ.
Thứ ba là trong cái điều kiện thời tiết vừa rồi là mưa, rét, ẩm ướt.
Nên là đây là cái điều kiện mà sức đề kháng của vật nuôi giảm.
Trong khi đó thì điều kiện để cho mầm bệnh nó sinh sôi.
Thì đây là những cái lý do mà có thể là để bùng phát dịch.
Trên địa bàn huyện Chương Mỹ.
Song song với việc tiêu hủy gia cầm, lực lượng thú y và chăn nuôi cũng đã tổ chức tổng vệ sinh môi trường, lập chốt kiểm dịch.
Bên cạnh đó, địa phương cũng triển khai rắc vôi bột, phun hóa chất tiêu độc khử trùng.
Nhằm hạn chế sự lây lan của virus cúm gia cầm.
Cũng như cấp vaccine để tiêm phòng bao vây, không để dịch lây lan ra diện rộng.
Từ mùng 10 tháng 2 cho đến ngày 20 tháng 2 sẽ tổ chức toàn bộ trên địa bàn toàn bộ thành phố.
Gồm những cái vùng như là các trại chăn nuôi, các cơ sở giết mổ kinh doanh buôn bán.
Các nơi có nguy cơ cao đối với dịch bệnh nói chung cũng như là để góp phần phòng chống cả cái cúm gia cầm nói riêng.
Đến nay đã có 4 tỉnh phát hiện đàn gia cầm nhiễm cúm A chủng H5N6.
Gồm Quảng Ninh, Nghệ An, Thanh Hóa và Hà Nội.
Tuy nhiên các địa phương đều đang kiểm soát tốt, không để dịch lan rộng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã ra công điện khẩn gửi các địa phương.
Về việc tập trung triển khai các biện pháp phòng chống dịch cúm Ah5N6.